Nhằm tạo bước đột phá trong công tác tuyển chọn cán bộ, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Lắk đã có kế hoạch thí điểm tuyển chọn bí thư huyện ủy một số huyện và thi tuyển lãnh đạo cấp sở.
Đây được xem là giải pháp lựa chọn nhân tài, chống chạy chức chạy quyền trong công tác cán bộ.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Lắk đã thí điểm tuyển chọn bí thư huyện ủy Buôn Đôn và huyện Lắk, tổ chức thi tuyển chức danh lãnh đạo một số sở ngành.
Đây là một bước cụ thể hóa đưa các nghị quyết, quy định của Trung ương nhằm lựa chọn những người đủ đức, đủ tài, ngang tầm nhiệm vụ, góp phần thúc đẩy sự phát triển của ngành địa phương.
Cái đợt thi sắp tới đây của Ban Thường vụ Tỉnh ủy tổ chức là mong sao là ứng viên đó trúng tuyển bí thư, làm bí thư Huyện ủy Buôn Đôn là thực sự là người có công chức lãnh đạo.
Quản lý có năng lực, có trình độ và triển vọng, đưa nhiều cái giải pháp để phát triển kinh tế xã hội của huyện nhà ngày một phát triển.
Đối với vị trí bí thư huyện ủy, các ứng viên tham gia tuyển chọn sẽ trình bày nội dung chương trình hành động và cam kết trách nhiệm thực hiện.
Đồng thời xử lý các vấn đề tình huống mà hội đồng tuyển chọn đặt ra.
Những cái ý tưởng, những cái giải pháp hay trong cái việc xây dựng phát triển huyện.
Đây là lần đầu tiên tỉnh Đắk Lắk thực hiện thí điểm tuyển chọn bí thư huyện ủy.
Điều này thể hiện nhận thức mới, cách làm mới với kỳ vọng chọn được người đủ phẩm chất.
Uy tín, năng lực lãnh đạo, cách làm này cũng góp phần giảm bớt những hạn chế tiêu cực.
Trong công tác cán bộ, tạo sự đồng thuận, tin tưởng trong cán bộ nhân dân.